Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban tổ chức hội nghị quốc tế nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế trong đào tạo nguồn nhân lực đấu tranh phòng chống tội phạm mạng ở các nước ASEAN, chủ trì cuộc họp với các thành viên ban tổ chức để nghe báo cáo tiến độ công tác chuẩn bị hội nghị. Đến dự cuộc họp còn có đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an, lãnh đạo Học viện An.
Dân, đơn vị được giao nhiệm vụ thường trực ban tổ chức. Hội nghị quốc tế nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế trong đào tạo nguồn nhân lực đấu tranh phòng chống tội phạm mạng ở các nước ASEAN sẽ được tổ chức tại Hà Nội vào quý 2 năm 2020 với sự tham gia của các đại biểu các nước ASEAN.
Các nước đối tác đối thoại và quan sát viên, đại diện đại sứ quán các nước ASEAN, các chuyên gia, các nhà khoa học quốc tế.
Hội nghị nhằm thực hiện nghĩa vụ và trách nhiệm quốc tế trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Thể hiện tinh thần chủ động gắn kết giữa lực lượng thực thi pháp luật của các quốc gia thành viên ASEAN.
Tại cuộc họp, đại diện ban tổ chức đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng về công tác chuẩn bị hội nghị.
Gồm công tác lãnh đạo chỉ đạo và hoàn thiện nhân sự tham gia công tác tổ chức hội nghị.
Công tác liên hệ khách mời quốc tế trong nước và đặt bài báo cáo khoa học thuyết trình tại hội nghị, công tác lễ tân, hậu cần, an ninh, y tế.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh việc tổ chức hội nghị là sự hiện thực hóa tinh thần và nội dung các tuyên bố chung.
Về định hướng xây dựng trụ cột chính trị an ninh, một trong những nhân tố chính đảm bảo ổn định hòa bình an ninh ở khu vực.
Đồng chí Thứ trưởng đồng thời đề nghị các đơn vị chức năng, đơn vị thường trực chú trọng đến cách tổ chức hội nghị.
Sao cho chú đáo, trọng thị, chất lượng, đảm bảo yêu cầu công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế.
Chú ý đến vai trò của nước chủ nhà, nhất là chất lượng nội dung các tham luận thuyết trình tại hội nghị về công tác phòng chống tội phạm mạng trên các góc độ.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu các đơn vị cần xác định nội dung, cách thức truyền thông, đảm bảo an toàn thông tin.
Quan tâm đến nội dung hợp tác quốc tế trong lĩnh vực đào tạo, gồm nội dung, phương thức, đối tượng đào tạo, nhất là đào tạo lại và đào tạo bổ sung.
Ngày hôm nay, Hội nghị mạng lưới khóa học hình sự cảnh sát các nước ASEAN lần thứ tư.
Đã được tổ chức tại Hà Nội với chủ đề là nhận diện thách thức trong kỹ thuật hình sự.
Hội nghị diễn ra từ ngày 25 cho đến ngày 27 tháng 2, thu hút các đại biểu và diễn giả đến từ 10 nước ASEAN.
Vương quốc Anh, Ban thư ký Asinapol, Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhau xác định các khó khăn thách thức trong thực tiễn công tác kỹ thuật hình sự.
Trao đổi kinh nghiệm và bàn các giải pháp tháo gỡ, chia sẻ và cập nhật.
Về các ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến phục vụ công tác này.
Ngoài ra, hội nghị tập trung kiểm điểm đánh giá kết quả hợp tác và trao đổi kinh nghiệm thực tiễn.
Trong lĩnh vực khoa học hình sự, theo thông cáo chung của Hội nghị Asinapol lần thứ 39 tổ chức tại Việt Nam năm 2019.
Một nội dung quan trọng nữa của hội nghị là thảo luận, đề xuất quy trình hoạt động và điều khoản tham chiếu của Ủy ban Asinapol.
Về xác định nạn nhân thảm họa và điều tra hiện trường vụ án hình sự.
Ngoài chương trình hội nghị chính thức, các đại biểu còn tham gia các hoạt động giao lưu, trao đổi kinh nghiệm với cán bộ của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Và được giới thiệu một số công nghệ do Việt Nam phát triển liên quan đến kỹ thuật hình sự.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, cụm thi đua số 5, khối các đơn vị trực thuộc Bộ Công an gồm 6 đơn vị.
Là Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Cục Cảnh sát Quản lý tạm giữ tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Cục Cảnh sát Giao thông, Viện Khoa học Hình sự.
Đã tổ chức hội nghị ký giao ước phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm.
2020. Theo đó, 6 đơn vị trong cụm sẽ thi đua triển khai thực hiện nghiêm túc các nội dung phát động thi đua của Bộ Công an và của cụm.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, bám sát nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2020.
Chủ động xây dựng chương trình kế hoạch, thực hiện các mặt công tác với khẩu hiệu.
Chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tăng cường quan hệ phối hợp công tác giữa các đơn vị trong cụm, tổ chức tốt các hoạt động giao lưu văn hóa, thể dục thể thao.
Các phong trào thi đua nhằm tạo không khí sôi nổi, củng cố mối quan hệ phối hợp chặt chẽ.
Đảm bảo sự đoàn kết, thống nhất của các đơn vị trong cụm, nhân rộng điển hình tiên tiến.
Động viên, khích lệ cán bộ chiến sĩ các đơn vị nêu cao tinh thần trách nhiệm, nỗ lực phấn đấu.
Rèn luyện trong công tác chuyên môn.
Các đơn vị trong cụm đã nhất trí chỉ tiêu thi đua năm 2020 là 100% các đơn vị hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Trong đó một đơn vị được tặng cờ thi đua của Chính phủ, có ít nhất 3 đơn vị được tặng cờ thi đua của Bộ Công an.
Các đảng bộ trong cụm được phân loại trong sạch vững mạnh, các tổ chức quần chúng đạt danh hiệu vững mạnh.